Vào ngày hôm qua 13 tháng 1 tại xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, Công an huyện Vân Hồ chủ trì.
Phối hợp với văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh, đội cảnh sát giao thông số 1.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh, Công an huyện Mộc Châu, Tiểu đoàn 2.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Bắc đã phá thành công chuyên án.
Bắt giữ thành công một đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Đối tượng là Sồng A Khai, tên gọi khác là Sùng A Khai, trú tại bản Co Tang, xã Lóng Luông.
Bị bắt theo quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La.
về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trong quá trình bắt giữ, dẫn giải Sông A Khai, người nhà đối tượng và một số người dân.
Tại bản Co Tang đã có hành vi chống đối lực lượng công an, dùng đá ném vào người và xe.
Dùng gậy đánh khiến đồng chí Cà Văn Nghĩa, cán bộ công an huyện Vân Hồ bị thương nhẹ.
Và hư hỏng gương chiếu hậu xe đặc trùng của lực lượng công an.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.